Kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối và đêm nay, nhiều khu vực trên cả nước sẽ có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Cụ thể ở Bắc Bộ, các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 40 bảy mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Trung Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 60 mm.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Tây Nguyên và ngập úng khu vực trũng thấp.
Sang đến ngày mai, các tỉnh Bắc Bộ mưa giảm, ngày trời nắng nhiều và nhiệt độ có xuống tăng nhanh.
Cao nhất phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Ở Sơn La và Hòa Bình có nơi trên 36 độ, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 13 đến 16 giờ.
Sang đến ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên có nắng nóng lan rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận không có nắng nóng, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng khiến khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng.
Nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao, quý vị cần hết sức lưu ý đề phòng.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông về cuối ngày.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh, nguy cơ ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên và 30 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Có gió Tây Nam cấp 4 đến cấp 6, có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là 26 ba mươi một độ và 25 ba mươi độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi sáu ba mươi năm độ